Tôi cũng đã nhận được rất nhiều câu hỏi từ người dân miền Tây đã gửi về cho chương trình. Những tỉnh thành miền Tây khi về quê cách ly sẽ như thế nào? Vâng, và trả lời cho câu hỏi này thì chúng tôi xin được cập nhật những tin tức mới nhất và khẳng định rằng thành phố ở miền
Tây không cấm cản người về quê sum họp với gia đình và chung vui Tết Nguyên đán 2022. Tuy nhiên, các địa phương đều khuyến cáo người dân khi sinh hoạt đi lại trong thời gian nghỉ Tết Nguyên đán.
Cần tuyệt đối tuân thủ quy định 5K và các quy định về phòng chống dịch tại địa phương.
Cụ thể với Cà Mau, tỉnh này vào ngày 20 tháng 1 đã đánh giá lại cấp độ dịch trên phạm vi cấp xã trên toàn tỉnh.
Và theo đó toàn tỉnh không còn xã có vùng đỏ, vùng cam.
Địa phương này khẳng định không có quy định cách ly hay theo dõi sức khỏe công dân.
Từ nơi khác đến tỉnh hoặc về quê ăn Tết.
Nhưng người dân cần tuân thủ quy định về phòng dịch trong việc khai báo y tế và thực hiện 5K.
Tương tự tại tỉnh Bạc Liêu, người đã tiêm đủ hai liều vaccine.
Trở lên, khi về đến địa phương chỉ cần khai báo y tế và thực hiện 5K.
Không bị cách ly theo dõi dưới mọi hình thức.
Lãnh đạo tỉnh khẳng định luôn tạo mọi điều kiện cho người dân về quê đón Tết.
Sum họp đầm ấm cùng gia đình trong lúc vẫn đảm bảo phòng chống dịch.
Các địa phương khác như Đồng Tháp, Sóc Trăng, thành phố Cần Thơ.
Vĩnh Long, Kiên Giang đều thông thoáng trong các quy định về phòng dịch.
Và tạo điều kiện thuận lợi cho người dân vui Tết.
Trong đó tại tỉnh Đồng Tháp, người dân về quê không cần phải khai báo y tế.
Nhưng phải chấp hành tốt các biện pháp 5K, hạn chế tối đa tập trung đông người.
Chủ tịch UBND tỉnh An Giang, ông Nguyễn Thanh Bình cho biết.
Tỉnh không hạn chế người dân về quê ăn Tết.
Tuy nhiên, Chủ tịch tỉnh khuyến cáo người dân về vui xuân đón Tết.
Thì cần tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Tụ tập đông người, thực hiện biện pháp 5K nhằm bảo vệ sức khỏe.
Cho bản thân, gia đình và cả cộng đồng, nhất là trước sự lây lan nhanh của biến chủng mới.
Lãnh đạo hai tỉnh Hậu Giang và Sóc Trăng cho biết.
Thực hiện nghiêm nghị quyết số 128 của Thủ tướng Chính phủ.
Do đó, vào dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 này.
Địa phương không đặt ra thêm yêu cầu nào để tạo điều kiện cho người dân.
Làm ăn xa được trở về quê sum họp và đón Tết với gia đình.
Trong đó lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng.
Đề nghị bà con trước khi về quê nên tự thực hiện xét nghiệm để xác định kết quả âm tính.
Bên cạnh đó, thực hiện nghiêm quy tắc 5K để đảm bảo an toàn cho gia đình và cộng đồng.
Còn lãnh đạo tỉnh Hậu Giang thì khuyến cáo người dân khi về quê vào dịp Tết.
Nên đến trạm y tế ở địa phương để khai báo y tế.
Đồng thời thường xuyên theo dõi sức khỏe, hạn chế tụ tập đông người.
Và thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.